Sáng nay, Phòng An ninh Đối nội Công an tỉnh Ninh Thuận đã tiến hành làm việc với một đối tượng sinh năm 1996 ở xã Phước Nam, huyện Thuận Nam.
Về hành vi bình luận thông tin xấu độc, xuyên tạc tình hình kinh tế chính trị trên mạng xã hội Facebook.
Từ tháng 6 năm 2022 đến nay, lợi dụng tình trạng khan hiếm xăng dầu tại một số tỉnh thành phố.
Đối tượng trên đã sử dụng tài khoản cá nhân trên mạng xã hội Facebook tham gia theo dõi, bình luận nội dung tiêu cực.
Xuyên tạc sai sự thật về tình hình chính trị, kinh tế xã hội của đất nước, của các cá nhân trên các trang phản động như Việt Tân, VOA, Đài Châu Á Tự Do.
Qua làm việc, người này cho biết do nhận thức còn hạn chế nên đã có hành vi vi phạm luật an ninh mạng.
Tại buổi làm việc, Phòng An ninh Đối nội đã tuyên truyền giải thích về âm mưu, thủ đoạn, hoạt động chống phá của các tổ chức cá nhân phản động trong và ngoài nước.
Lợi dụng các trang mạng xã hội để lôi kéo kích động quần chúng nhân dân tham gia vào các hoạt động chống đối Đảng, nhà nước.
Qua đó người này đã nhận thức được hành vi sai phạm của bản thân, cam kết không tái phạm và tự giác tháo gỡ các bình luận thông tin xấu độc trên Facebook cá nhân.